Bộ sự việc để xem ai là thủ phạm đối với cô gái trẻ này. Hành khách.

Hành vi của người đàn ông đeo khẩu trang, đội mũ lưỡi trai này không qua mắt được người phụ nữ đứng tuổi.
Phản ứng của người nhìn thấy là nói thầm với người bạn đi cùng.
Người đàn ông bịt khẩu trang di chuyển lên trên rồi lại tìm chỗ ngồi kín đáo hơn.

không biết là có anh này em này không em không rõ
Vừa anh đứng lên đây. Em cứ đứng ở đây không phải ra.

không có tìm được không ạ
Không biết là có ấy em.

Đứng cạnh anh này, từ dưới này đứng lên trên này một tí cho anh đi xuống rồi. Bây giờ làm sao à?

đấy em cứ chỉ định danh là ai thì anh ra anh thử xíu em

Cái việc lỗi là lỗi của cháu, cháu rất ơ anh. Để mà cháu cũng để anh ngoài.

Không có quyền cha thì anh kia.
chào phương cho hỏi và anh có lấy phần em không
em chẳng chẳng chẳng
anh không anh ơi nếu mà anh lấy anh giả em đi

Và tất cả.
anh không cảm em không có quyền kiểm tra nhưng mà
em chả lấy ví hoài à
có người là chị chị đích thân là anh đứng cạnh mà không biết là anh

em chính xác là anh này gì

Đây, nếu em không nhầm thì là anh áo kẻ này thôi, chứ còn em không biết là đúng anh hay không. Để anh ra anh xin phép. Đâu anh nào anh ở đây anh đứng Áo kẻ.
bà con bà con nhất trí mà
em không thích

Thôi em mất như thế thì em.
Áo đen này chỉ chính xác là cái anh áo kẻ khẩu trang kia là người đứng cạnh gần nhất. Để hỏi. Chính xác.

nếu chúng về thì đây là

Bây giờ cả.
Xe chứng kiến chưa ai xuống hội nhá. Rồi kiểm tra hết mọi người xem có không. Thì bây giờ anh thông cảm em cũng có quyền kiểm tra, nhưng mà có người đã chỉ đích thân là anh đứng cạnh và không biết là anh. Cười. Em trả lấy ví của ai à?
bây giờ em không ăn cắp thì không có gì cả
em chờ chỗ em đứng đấy

Bà con. Và.
không ai nói anh ăn cắp

nếu mà anh không lấy thì anh cứ

cứ lên thoải mái đi
Đừng đấy, bây giờ em.
Tìm được chỗ thì em ngồi. Em bảo em ăn cắp.
Không ai nói anh ăn cắp.
Nhưng mà có người chỉ anh.
Đấy là em bị mất tiền thôi, không nói.

đây ngay đây
anh luôn có chứng kiến chứ đúng không anh

bắt cửa em xuống gọi công an lên cho
Tác động người em.
công an phòng
để anh văn cửa mở cửa
Trộn thì mình cứ thôi.
em ở đây em ở lại
Ngay đấy. Anh cũng có chứng kiến đấy đúng không? Anh cũng chứng kiến đấy. Không, em gọi công an lên cho. Mở cửa em xuống gọi công an lên cho. Công an phường ngay đây mà. Rồi. Công an mở cửa. Anh Vân mở cửa. Mở cửa cho. Từ từ. Em vào đây.
Người đàn ông tốt bụng này vội vã chạy đi báo công an phường.
Có ạ.
Nếu mà có thì em đã thấy rồi.
Nhưng mà em chỉ đứng ở đây thôi.
Anh gặp bác dân phòng báo cáo sự việc.
và được chỉ đến công an phường ngay gần đó.
Lực lượng công an phường sau khi nhận được tin báo.
Của người dân đi trên xe buýt.
Đã hành động quyết đoán và rất khẩn trương.
Làm việc theo đúng trình tự.
Sau một hồi báo cáo lực lượng chức năng.
Người đàn ông này cùng một cảnh sát giao thông.
Nhanh chóng chạy lại xe buýt.
Thôi em phải đi làm nhé. Ôi. Đây đây đây.
Không biết chính xác là anh có lấy. Ok.
Này á? Mời anh đứng đây.
Chúng ta lên xuống đây làm việc giải quyết đi.
Được rồi.
Anh vào đây.
đứng ra đây làm việc giải quyết đây
mời anh vào đây

Cuối cùng người đàn ông móc túi.
Đã bị đưa về trụ sở công an phường.
Được sự khích lệ, các nhân chứng cũng đi theo.
Tại đây, mọi việc đã được giải quyết.
Và người đàn ông này chính là diễn viên của ekip thực hiện chương trình.
mà chúng tôi đã dựng lên một tình huống móc túi giả định.
Cảm giác lúc đấy thì em thực sự là.
Em nghĩ là.
Về số tiền mà em đã mất.
Bố mẹ mà ở nhà thì.
Cày mặt ra thế là mình lúc ấy.
Nó rất là run.
Thực tế ra thì cảnh giác đến mấy.
Thì cũng có lúc sơ hở.
Mà kẻ trộm thì không lúc nào là nó.
Không có cả.
Thế cho nên là mình là.
Có của là mình phải giữ.
Và mình cảnh giác.
Hiểu không?
Chung là trên tuyến vận tải công cộng.
Các tuyến nào thì nó cũng như tuyến nào thôi.
Tuyến nào cũng có móc túi, tuyến nào cũng có sàm sỡ.
Mà trên xe thì.
Rất nhiều trường hợp đấy nhưng mà.
Khách ít, ít người.
Dám đứng ra để.
Giành lại những cái quyền lợi cho người bị mất đấy.
Giả định như xe của mình hôm nay chẳng hạn.
Thì cô cảm thấy là.
Rất cảm kích bởi vì là bây giờ là.
Có một cái đồng lòng.
Đối với lại xã hội.
Cái xã hội hiện nay.
Qua sự việc này có thể thấy.
Để đi xe buýt hàng ngày an toàn.
Tránh bị mất cắp tài sản mang theo.
Chúng ta cần lưu ý, không nên mang nhiều.
Tiền mặt, đồ trang sức, tài sản.
Có giá trị khi đi xe buýt.
Nên đeo túi xách, ba lô, đồ dùng cá nhân.
Về phía trước.
Nên mua vé tháng hoặc chuẩn bị sẵn tiền lẻ.
Để mua vé xe.
Khi mất cắp nên báo ngay cho lái xe.
Phụ xe và cơ quan công an nơi gần nhất.
Đề nghị dừng xe.
Kiểm tra và truy tìm tài sản.
Kêu gọi sự hưởng ứng của nhiều người xung quanh.
Hành khách khi đi xe buýt.
Nếu thấy hiện tượng móc túi.
Cần hô hoán kêu gọi mọi người.
Cùng vạch mặt kẻ gian.
Tiếp tục hành trình trên những tuyến xe buýt.
Liệu những tình huống móc túi nào có thể diễn ra?
Mời quý vị và các bạn cùng đón xem.
phần hai của chương trình